Thưa quý vị và các bạn, mới đây tại phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra việc nhiều xe ô tô đỗ hai bên tuyến đường trong khu đô thị Trung Văn bị tạt sơn đỏ.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản của người dân.
Và để tìm hiểu rõ hơn về vụ việc này, nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có mặt để ghi nhận tình hình.
Chỉ sau một đêm, chiếc xe ô tô trị giá hàng tỷ đồng của anh Minh đã bị tạt sơn đỏ nghiêm trọng.
Không biết nguyên nhân từ đâu và lý do vì sao tài sản của mình bị hủy hoại.
Nhưng trước mắt, gia đình anh Minh đang phải chịu thiệt hại nặng nề do vụ việc này gây ra.
Đến khoảng 14 giờ chiều ngày 27 tháng 9 thì tôi phát hiện xe của mình bị vấy bẩn sơn rất là nhiều.
Lúc bấy giờ thì tôi vẫn đặt cái câu hỏi là không biết là mình có mâu thuẫn với cá nhân nào không.
Nhưng mà nhìn lại thì cũng khá là nhiều xe bị như vậy đấy.
Nên là đây nó không phải là mức độ trên mâu thuẫn cá nhân nữa.
Nên là mình đã cũng đến cơ quan công an phường để trình báo rồi.
Với mức sửa chữa cái chiếc xe của mình là 23 triệu.
Cùng là người có xe bị tạt sơn đỏ trong vụ việc này.
Nhưng anh Minh Anh có may mắn hơn vì phát hiện ngay sáng sớm nên đã đem đi xử lý kịp thời.
6 giờ sáng thì tôi đi ra đi chợ thì phát hiện thấy xe mình rất là nhiều sơn.
Và đặc biệt là nhiều sơn nhất trong các loại xe ở đây.
Xe mình thì hiện giờ đang mang vào hãng để xử lý.
Ước lượng tầm khoảng hơn 30 triệu.
Theo thông tin các chủ xe bị tạt sơn cung cấp.
Do nhà ở khu vực này nên đã để xe ở ngoài để đi lại cho tiện.
Đến sáng nay, phát hiện bị kẻ xấu phá hoại tạt sơn đỏ một dãy hơn 12 xe.
Thiệt hại lên đến hàng trăm triệu đồng.
Lo ngại rằng là nếu như cái trường hợp này không được xử lý.
Thì nó có thể nó dẫn đến những cái vụ mà nó nặng hơn nữa.
Theo quan điểm của tôi, vụ việc này có dấu hiệu của hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Hiện chưa rõ ai là người thực hiện hành vi tạt sơn chất bẩn.
Lên những chiếc ô tô này và động cơ mục đích của những người thực hiện hành vi này là gì.
Tuy nhiên, nó thể hiện thái độ bất chấp, coi thường pháp luật và xâm phạm nghiêm trọng đến quyền.
Của những người sở hữu tài sản là 10 chiếc ô tô này.
Trước hết thì chúng ta cần chờ cơ quan điều tra xác định chính xác tài sản bị hư hỏng do hành vi trên gây ra.
Tuy nhiên với cái mức thiệt hại ước tính khoảng 100 triệu đồng.
Thì đã cấu thành tội cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Theo điều 178 Bộ luật Hình sự năm 2015 với giá trị tài sản như vậy.
Thì sẽ thuộc khoản 2 của điều này, với khung tăng nặng là gây thiệt hại cho tài sản giá trị từ 50.
Cho đến dưới 200 triệu đồng. Khung hình phạt trong trường hợp này là phạt tù từ 2 đến 7 năm.
Ghi nhận tại hiện trường, người dân cho biết đây không phải là lần đầu xảy ra hiện tượng này.
Qua vụ việc này, bản thân người dân cũng cần có biện pháp tự bảo vệ tài sản của mình.
Hiện vụ việc đang được công an quận Nam Tử Liêm điều tra làm rõ.